Năm 2012, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Và tuyên phạt mức án tử hình đối với bị cáo Trịnh Vũ Thanh Bình.
Sinh năm 1986, ngụ khối 2, phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Về tội giết người và cướp tài sản.
Đây là hình phạt thích đáng dành cho kẻ đã nhẫn tâm sát hại người khác.
Hai tiếng đồng hồ, quãng thời gian không dài nhưng đầy nỗ lực.
Thể hiện sự quyết tâm phá án của các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Nam.
Nhằm đưa được kẻ thù ác ra trước ánh sáng pháp luật.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn.
Trò cờ bạc đã thua rồi càng gỡ càng thua thêm.
Thế là từ chỗ tiền bạc của mình bị thua hết.
Tài sản của người thân mà y vay mượn cũng nướng sạch.
Hết cửa, gã đi trộm cắp và rồi giết người.
Chuyên mục Hành trình phá án lần này.
Chúng tôi xin phản ánh quyết tâm cao độ của lực lượng công an Quảng Nam.
Để nhanh chóng bắt được hung thủ.
Bên cạnh đó còn thể hiện nghiệp vụ sắc bén.
Kinh nghiệm dày dặn của mỗi điều tra viên.
Trinh sát trước mỗi hành vi tội ác.
Mà các anh luôn coi đó là món nợ đối với nhân dân.
Cần phải được trả trong thời gian sớm nhất.
Ngày 28 tháng 1, người dân cả phường Trường Xuân xôn xao.
Khi nhận tin được từ cháu của bà Nguyễn Thị Hảo.
Phát hiện cái chết bất thường của bà mình.
Đã gần 10 giờ sáng, người cháu này đến cửa hàng tạp hóa của bà Hảo.
Để mua đồ nhưng gọi mãi không thấy ai trả lời.
Nhìn phía trước thấy cửa bị khóa chốt.
Bên trong thì đóng kín.
Cảm thấy có điều gì đó nghi ngờ.
Nên người cháu bà Hảo đã vòng ra sau nhà.
Tiếp tục đẩy cửa vào bên trong để tìm.
Lúc này, họ thấy bà Hảo nằm trên giường.
Phủ chăn kín nên nghĩ bà ngủ mê nên đến gọi dậy.
Tuy nhiên khi phát hiện bà Hảo đã tắt thở.
Trên người có nhiều vết chảy xước.
Ngay lập tức trình báo sự việc cho gia đình.
Đồng thời gọi điện trình báo cho cơ quan công an.
vừa trải vô lại em thấy mẹt nó quay ra ngủ vừa bùng

có mẹt hóa tình lắm
không thành mẹt chế thêm sữa quá

Ngay khi nhận được thông tin, lập tức Công an phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ đã có mặt tại hiện trường tổ chức bảo vệ và xử lý các thông tin ban đầu.
Ngay sau khi nhận được cái thông tin là có một vụ chết người xảy ra tại khối phố 2 Trường Xuân, thì bản thân tôi đã có mặt kịp thời tại hiện trường.
Và khi vào hiện trường thì xác định là cô Nguyễn Thị Hảo có nhiều cái vết cào cấu trên cổ, trên mặt, thì xác định đây là có khả năng là một vụ án mạng xảy ra.
Nên bản thân tôi đã trực tiếp điện thoại chỉ đạo cho lực lượng trinh sát hình sự cũng như công an phường đến hiện trường để làm công tác bảo vệ hiện trường.
Đồng thời là làm công tác nắm tình hình.
Và đồng thời.
Đã kịp thời báo cho trực ban công an tỉnh cái vụ việc xảy ra để công an tỉnh đến để thực hiện những khám nghiệm hiện trường và những biện pháp công tác nghiệp vụ.
Nhận được thông tin có dấu hiệu khả nghi về cái chết bất thường, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã chỉ đạo cho đội trọng án vào cuộc.
ngay lập tức những điều tra viên kỳ cựu dày dặn kinh nghiệm đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều đều
Kinh nghiệm có mặt tại hiện trường vụ án, nhanh chóng thu thập chứng cứ, vật chứng liên quan đến vụ án.
Đội khám nghiệm đã tổ chức phong tỏa toàn bộ khu nhà, tiến hành khám xét lấy mẫu vân tay, khám nghiệm tử thi và các vật dụng nghi là có liên quan đến vụ án.
Khám nghiệm sơ bộ ban đầu, lực lượng chức năng nhận định nạn nhân chết do.
Bị tác động từ ngoại lực bên ngoài, trên cổ còn để lại nhiều dấu vết.
Mặt khác, qua một vài chi tiết ở hiện trường nhận thấy các đồ đạc có dấu hiệu xáo trộn.
Bên cạnh các nhận định bà Hảo bị giết do nguyên nhân xã hội, do mâu thuẫn trong gia đình.
Thì hướng nhận định chính mà các trinh sát đưa ra là có thể đối tượng đột nhập vào nhà với ý định trộm cắp nhưng bị phát hiện nên ra tay sát hại nạn nhân.
Trong quá trình gây án do giằng co nên có sự xáo trộn đồ đạc.

Chứng tỏ là nạn nhân và thủ phạm đã có sự là coi như giằng co qua lại trước khi nạn nhân chết.
Khám nghiệm tử thi thì xác định được là nạn nhân là chết do ngạt thở.
Là cụ thể là nạn nhân bị bóp cổ chết từ nơi khác và sau đó là thủ phạm đưa nạn nhân để lại trên giường.
Giả hiện trường như là bà này chết do bệnh lý.
Ban chuyên án được thành lập với sự tham gia của các đội nghiệp vụ thuộc Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an thành phố Tam Kỳ cùng một số đơn vị chức năng khác.
Tất cả các trinh sát được tung ra để xác minh truy xét các đối tượng có dấu hiệu khả nghi trên địa bàn để tìm ra những chứng cứ đầu tiên.
Sau khi chúng tôi được phân công, được lãnh đạo phân công đến hiện trường.
Thì chúng tôi tham gia chứng kiến và tham gia cùng các đồng chí điều tra viên để tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Thì qua đó chúng tôi có một cái nhận định.
Thứ nhất là vụ án này.
Rõ là giết cướp.
Thì qua quá trình điều tra, nhìn hiện trường và xem xét các dấu vết trên tử thi.
Thì chúng tôi có nhận định là.
Từ 1 đến 2 đối tượng có thể gây ra vụ án này.
Sau đó tổ trinh sát chúng tôi bắt đầu phân công với nhau.
Để tiến hành rà soát tất cả các đối tượng.
Ở trên cái địa bàn của cái phường Trường Xuân.
Ban đầu là chúng tôi thu hẹp cái diện điều tra.
Làm riêng trong thị Xuân.
Xem tất cả những cái đối tượng nào có thể là đối tượng nghiện ma túy này.
Đối tượng phạm pháp hình sự như trộm cắp.
Hoặc giả là những cái đối tượng có tiền án tiền sự.
Mặc dù là ngày Tết, nhưng những trinh sát giỏi vẫn có mặt ở các con ngõ hẻm.
Để nắm những thông tin về những đối tượng từng có tiền án tiền sự.
Đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Đang sống ở địa phương.
Và chú ý những lao động vãng lai không về quê ăn Tết.
Hàng trăm đối tượng khả nghi đã được đưa vào tầm ngắm.
Được các trinh sát xuống tận nhà để hỏi thăm.
Trên cơ sở những tình tiết thu thập được.
Ban chuyên án đi đến nhận định đối tượng gây án có nhiều khả năng là người quen.
Thì mới dễ dàng xâm nhập vào nhà nạn nhân để gây án.
Tuy nhiên, những dấu vết để lại chưa thể nói lên nhiều điều về hung thủ.
Hơn thế nữa, nạn nhân lại sống một mình.
Điều đó càng gây nhiều khó khăn cho cơ quan điều tra. Thu lượm tất.
Đến cuối giờ chiều ngày mùng 6 Tết, tổ công tác sau khi đã sàng lọc nắm bắt thông tin.
Từ quần chúng nhân dân đã phát hiện đối tượng có nhiều nghi vấn nhất.
đến cuối giờ chiều ngày sáu tết tổ công tác sau khi đã sàng lọc nắm bắt thông tin